Cùng một số cá nhân khác tố cáo Phùng Thị Nghệ có hành vi chiếm đoạt hơn 650 tỷ đồng.
Thông qua việc huy động vốn thành lập ngân hàng.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án lạm dụng.
Tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án.
Căn cứ vào kết quả điều tra vụ án ban đầu, cơ quan điều tra xác định Phùng Thị Nghệ.
Đã có hành vi đưa ra thông tin gian dối về việc thành lập ngân hàng và cam kết hứa hẹn cho bà Trương Bạch Tuyết và các cá nhân khác đứng tên cổ phần sau khi ngân hàng được thành lập, mục đích để chiếm đoạt tiền của bà Trương Bạch Tuyết và các cá nhân.
Chiêu bài Nghệ đưa ra khiến bà Tuyết với không ít người sập bẫy là kêu gọi hợp tác làm ăn.
Trong lĩnh vực thu đổi ngoại tệ và buôn bán xăng dầu. Vụ án hiện đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang điều tra những dấu hiệu sai phạm.
Tại dự án khu dân cư Bình Đa thuộc công ty cổ phần phát triển nhà Bình Đa ở thành phố Biên Hòa.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã đề nghị một số đơn vị.
Cung cấp hồ sơ giấy tờ đến quá trình quản lý thẩm tra thẩm định tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Thu hồi cho thuê giao đất cho công ty phát triển nhà Bình Đa thực hiện dự án.
Dự án khu dân cư Bình Đa lúc đầu có quy mô xây dựng là 235 căn nhà với diện tích hơn 44.000 m hai.
Vốn đầu tư xây dựng là hơn 400 tỷ đồng. Sau đó điều chỉnh tăng lên 325 căn nhà.
Tổng diện tích xây dựng hơn 54 m hai, vốn đầu tư là hơn 717 tỷ đồng.
Một trong vấn đề khuất tất của dự án này được cho là ban đầu mục tiêu chính làm nhà là phục vụ cho các y bác sĩ.
Cán bộ công nhân viên các đơn vị trực thuộc Tổng công ty Công nghiệp Thực phẩm, đơn vị 100% vốn.
Nhà nước thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai. Tuy nhiên sau đó lại được chuyển qua loại hình nhà ở thương mại.
Vào cuối năm 2019, khi Bộ Công an đang điều tra dự án này, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã dừng toàn bộ dự án.
Với lý do để làm các thủ tục chuyển đổi mục tiêu dự án từ nhà ở thương mại sang nhà ở xã hội.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa xét xử sơ thẩm tuyên phạt Dương Ngọc Đức, chú thành phố Buôn Ma Thuột.
6 năm tù giam về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, từ năm 2008 đến năm 2018, Đức là trưởng phòng tổng hợp của Ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Sau đó từ năm 2019 đến tháng 11 năm 2020.
Chuyển sang làm chuyên viên tại văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắc.
Biết Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn đang đầu tư thực hiện dự án trồng rừng, trồng cây công nghiệp.
Tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc.
Vào năm 2010, Đức rủ một số người góp vốn thành lập công ty cổ phần đầu tư, tư vấn đầu tư Đức Nguyên.
tuy không có tên trong danh sách cổ đông nhưng từ năm hai nghìn mười một cho đến tháng mười năm hai nghìn mười bảy
Đức đã làm giả 48 tài liệu của công ty để đăng ký thay đổi doanh nghiệp, giả mạo tư cách pháp nhân.
Và ký kết hợp đồng với Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn để được tạm ứng kinh phí 12 tỷ đồng.
Lợi dụng sự khó khăn của doanh nghiệp, người dân do ảnh hưởng bởi dịch bệnh và nhất là nhu cầu chi tiêu dịp trong và sau Tết.
Nhiều đối tượng đã lập ra các website với cái gọi là dự án đầu tư nhận lợi nhuận khủng trên không gian mạng.
Phương thức chủ yếu là thực hiện các hình thức chi trả hoa hồng cao để lôi kéo người dân.
Trước tình hình trên, Bộ Công an đã khuyến cáo người dân cần cảnh giác và tránh bị kẻ gian lôi kéo dụ dỗ, đầu tư vào các sàn này.
Chỉ với khoản tiền 2 triệu đồng và trong 3 ngày thiết kế hoàn thiện là một sàn đầu tư tài chính đã ra đời.
Công thức chung đó là người tham gia chỉ cần nộp tiền vào tài khoản trên trang web theo các gói từ 50.000 đồng cho đến tiền tỷ là sẽ nhận được lợi nhuận theo ngày lên đến hàng trăm phần trăm.
Lợi nhuận cao nhưng chỉ sau một thời gian là người tham gia đã không rút được tiền.
Cứ sau đúng 24 giờ tính từ thời điểm mà mình vào đầu tư thì là sẽ được cộng lợi nhuận của cái gói đầu tư ấy.
Trên cái trang web mà tôi vào ấy thì là mọi người đều chụp cái số tiền mọi người rút được, mọi người đầu tư đều rất là ổn.
Thế nhưng khi mà tôi vào gói 36 triệu ấy thì là cái tiền lợi nhuận được cộng về thì tôi rút nó không được nữa.
Ngoài ra, hiện nay các đối tượng còn làm giả các trang web của các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân có uy tín.
Từ nội dung, hình ảnh.
Và giao diện y như trang web thật để đánh lừa người tham gia.
Sau đó chúng kêu gọi đầu tư với hình thức tương tự, đó là đưa ra lợi nhuận cao để thu hút người chơi.
Khi đã thu hút được số lượng tiền đầu tư như mong muốn, chúng sẵn sàng đánh sập sàn bất cứ lúc nào.
Trên thực tế, cơ quan công an liên tiếp đấu tranh bóc gỡ các đường dây ổ nhóm tội phạm này.
Nhưng đánh sập sàn này, sàn khác lại mọc lên.
Nếu mà chủ sàn thì họ sẽ có rất là nhiều chức năng.
Họ có thể can thiệp vào tài khoản của khách hàng.
Về mở tài khoản, đóng tài khoản, có thể biến từ tài khoản giao dịch live trở thành tài khoản demo.
Hoặc là họ có thể can thiệp vào giá để có thể kéo được cháy tài khoản của khách.
Tức là điều chỉnh giá theo mong muốn ạ.
Có những vụ việc là chỉ một nhóm đối tượng thôi đã thiết lập ra hàng trăm cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân để cung cấp cho thị trường.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ phối hợp với công an các đơn vị địa phương ngăn chặn cái hoạt động của cái sàn này.
Trên diện rộng.
Vì vậy thì có thể rất nhiều cái sàn sẽ bị đánh sập.
Bộ Công an cảnh báo với những cái gọi là sàn đầu tư tài chính tự xưng trên mạng với những cam kết lợi nhuận cao.
Chi trả hoa hồng để lôi kéo người mới tham gia đều là lấy tiền của người sau chi trả cho người trước theo phương thức đa cấp.
Hiện cả nước đang tồn tại khoảng hơn 240 sàn của hơn 100 đối tượng cầm đầu.
Các đối tượng này hoàn toàn có thể can thiệp được vào kết quả.
Và chúng cũng sẵn sàng đánh sập để chiếm đoạt tiền của người chơi.
Bất cứ lúc nào.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang đối tượng Trần Văn Viện.
Chú phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ một lượng lớn ma túy thuốc lắc và ketamin ngay tại trung tâm thành phố.
Cụ thể vào tối ngày 6 tháng 4, khi đang đem ma túy giao cho khách trên đường Huỳnh Tấn Phát.
Viện đã bị công an quận Hải Châu ập vào bắt giữ, phát hiện trên người Viện gần 50 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp trung cư nơi trọ của Viện tại đường 29 tháng 3.
Thuộc địa bàn phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Công an quận tiếp tục phát hiện khoảng 50 gam ma túy đá và gần 10 gram ketamin.
Mặc dù có nhà nhưng Viện vẫn thuê trung cư ở khu vực khác để thuận lợi cho việc mua bán.
Và an toàn trong việc cất giấu ma túy. Viện là đối tượng từng đi cai nghiện ma túy.
Công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng gồm Lê Đình Nam sinh năm 2004, Nguyễn Văn Hà sinh năm 2005.
Và Nguyễn Văn Linh sinh năm 2004 cùng chú ở thành phố Thanh Hóa.
Trước đó tại tuyến đường DT 495 thuộc địa phận xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang ba đối tượng trên.
Vận chuyển một túi ni lông bên trong chứa 200 viên nén màu xanh.
Một túi ni lông bên trong chứa 100 viên nén màu hồng.
nghi là ma túy tổng hợp và một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận số viên nén màu xanh và màu hồng trên.
Là ma túy dạng kẹo mua ở thị xã Bỉm Sơn, Thanh Hóa.
Với giá 75 triệu đồng mang ra Hà Nam để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân, công an thành phố Hải Phòng.
Vừa bắt giữ đối tượng Đặng Văn Quý sinh năm 2000.
Chú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 29 tháng 9 năm 2021.
Sau khi uống rượu say, đối tượng Quý đã đi sang phòng số 3.
Thuộc dãy trọ số 798 Thiên Lôi, Lê Trân, Hải Phòng.
Của vợ chồng người quen cùng quê là anh Hoàng Văn Tám.
Đạp cửa xông vào gây sự thì bị anh Tám đuổi về.
Sau đó giữa hai bên xảy ra giằng co xô xát nhỏ.
Một lát sau, Quý đã cầm một con dao phay dài khoảng 30 cm.
Xông vào dao chém một nhát vào vùng bắp tay và cẳng tay trái của anh Tám.
Làm anh Tám bị thương với tỷ lệ 17%.
Sau khi gây án, Quý đã bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân.
Khởi tố bị can, ra quyết định truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào ngày 5 tháng 4, Quý đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trên địa bàn quận Long Biên, Hà Nội.
Với hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản, Danh Tuấn Anh, chú thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng 19 h 30 phút ngày 7 tháng 9 năm 2021.
Khi đang nhậu tại phòng trọ ở thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình.
Danh Tuấn Anh nghe bạn nói vừa xảy ra mâu thuẫn với anh Sang là người địa phương.
Danh Tuấn Anh đã cùng đồng bọn liền mang các loại hung khí như dao, ống tuyếp.
Dây xích đi tìm anh Sang để đánh.
Khi phát hiện anh Sang và người nhà anh Sang, Danh, Tuấn Anh cùng đồng bọn lao vào đánh.
Và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Sau khi sự việc xảy ra, công an đã bắt giữ các đối tượng gây án, riêng Danh Tuấn Anh thì bỏ trốn.
Được biết, Danh Tuấn Anh là đối tượng từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Một tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, bị đưa vào cơ sở cai nghiện ma túy bắt buộc.
vừa ra tù vào tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một thì tiếp tục phạm tội
Dụng sự sơ hở của người dân để đột nhập trộm cắp tài sản không còn là mới đối với người dân.
Nhưng thủ đoạn này vẫn còn nhiều người dân sơ hở trong việc bảo vệ tài sản của mình.
Vô tình đã tạo kẽ hở cho tội phạm trộm cắp tài sản hoạt động.
Mới đây, Công an huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình đã liên tiếp bắt giữ một số đối tượng.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản, đồng thời phát đi cảnh báo để người dân nâng cao cảnh giác.
Và thận trọng hơn nữa trong việc bảo vệ tài sản của mình.
Dù mới 20 tuổi nhưng Bùi Đức Việt, trú tại xã Quế Hạ, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Mới đây, đối tượng này tiếp tục bị công an huyện Kim Bôi bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản. Em đi lên đường xóm Giếng Ổi, xã Kim Bôi ạ. Xong đến lúc thấy đi qua trang trại lợn không ai trông coi ạ. Xong em lấy hai máy cắt cỏ ra đưa cho Lân ở ngoài trước ạ. Xong đến là em nhảy qua tường rào ngăn cách thứ hai, em kéo 4 thanh sắt ra, xong đưa cho Lân kéo ra ngoài.